Bối cảnh nền kinh tế còn đang gặp nhiều khó khăn.
60 doanh nghiệp đang làm ăn không có lãi, tốc độ xuất khẩu giảm so với cùng kỳ năm ngoái.
Ông Vũ Tiến Lộc, Chủ tịch Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam cho rằng.
Tăng thời giờ làm thêm sẽ góp phần tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Tuy nhiên, ông Lộc không đồng ý việc tăng lũy tiến làm thêm giờ.
Bởi vì cái điều này nó rất quan trọng đối với những cái ngành mà sử dụng nhiều lao động của chúng ta.
Và ngành hướng về xuất khẩu.
Do yêu cầu đặc thù của những ngành này, các nước cũng đều có cái thời gian khung.
Thời gian sử dụng, thời gian làm việc thêm là cao.
Và Nhật Bản trong suốt những năm vừa qua thì cũng đều thực hiện cái mức tăng như thế này.
Gần đây họ mới giảm đi thôi.
Nhưng mà về cái tiền lương thì tôi đề nghị là không tăng tiền lương lũy tiến theo giờ.
Bởi tăng tiền lương lũy tiến theo giờ thì là một gánh nặng chi phí nữa đối với cái doanh nghiệp.
Nhiều thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội không đồng tình với ý kiến này.
Quan điểm tôi thì tăng giờ làm cũng là cần thiết.
Nhưng không phải là vấn đề phổ biến.
Không phải là vấn đề thường xuyên.
Mà tăng giờ làm chỉ có để phục vụ cho đợt thi đua đột xuất.
Có thể do nhà nước phát động hoặc là do các doanh nghiệp phát động.
Để hoàn thành một cái mục tiêu nào đấy trong một cái thời điểm rất ngắn thôi.
Nó có ý nghĩa.
Thì lúc đó mình mới cần tầng giam giờ làm.
Mà cái đoạn đó thì người lao động người ta dễ thỏa thuận.
Thế tự nhiên mà bây giờ mình cứ tăng giờ làm ngay từ đầu.
Có cái cớ lúc nào người ta cũng.
Tăng giờ được thì tôi nghĩ là không được.
Một số đại biểu cho rằng cần xin ý kiến nhân dân.
Người lao động về tăng giờ làm thêm.
Đồng thời phải có tổng kết và đánh giá xem.
Thời gian làm thêm quy định như hiện nay có phù hợp hay không?
Và nếu tăng thêm 400 giờ thì sẽ ảnh hưởng như thế nào?
Vâng, thưa quý vị, trên thực tế nhu cầu làm thêm giờ của công nhân là có thật.
Bởi chỉ có làm thêm giờ họ mới đủ sống.
Dệt may là một ngành có tốc độ tăng trưởng cao.
Và đứng thứ hai kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam.
Tuy nhiên nghịch lý.
Là mức lương của công nhân ngành may lại ở mức khá thấp so với nhiều ngành nghề.
Dệt may là một ngành có tốc độ tăng trưởng cao.
Và đứng thứ hai kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam.
Tuy nhiên, nghịch lý là mức lương của công nhân ngành may lại ở mức khá thấp so với nhiều ngành nghề.
Qua khảo sát tại nhiều công ty may mặc trên cả nước.
Năm 2018, tiền lương, thu nhập, đời sống của công nhân ngành dệt may khoảng 4,2 triệu đồng.
Với mức lương này, chỉ 17% công nhân thu nhập đủ để có chút ít tiết kiệm.
Trong khi 26,5% phải chi tiêu tằn tiện, sống kham khổ.
Và 12,5% công nhân không đủ sống, phải làm thêm.